Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Cà Mau, vào ngày 16 tháng 5 năm 2019, bị can Cao Thị Hằng đã thực hiện hành vi gian dối để lừa bà Nguyễn Thị Lan ký hợp đồng ủy quyền cho Võ Yến Ly được thực hiện quyền định đoạt nhà và đất của bà Lan tại khóm 5 phường 1 thành phố Cà Mau.
Sau đó Hằng tiếp tục chỉ đạo Võ Yến Ly ký hợp đồng chuyển nhượng lại phần đất và nhà trên của bà Lan cho anh Lê Hồng Sơn để chiếm đoạt số tiền 1,6 tỷ đồng.
Tại buổi xét xử, căn cứ vào những chứng cứ của vụ án và kết quả tranh luận tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Cao Thị Hằng 14 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời bồi thường thiệt hại cho Lê Hồng Sơn số tiền 1,6 tỷ đồng.
Sáng nay, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự và bắt tạm giam đối với Lê Thị Thảo Nguyên, quê tỉnh Quảng Ngãi.
Nguyên giám đốc công ty cổ phần đầu tư.
Và phân phối bất động sản Lộc Sơn Hà miền Trung chi nhánh Quảng Ngãi về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, một nam bị hại chú thành phố Đà Nẵng là khách hàng được Nguyên giới thiệu, tư vấn hợp đồng đặt cọc mua một lô đất của dự án du lịch nghỉ dưỡng tại Quảng Bình.
Sau đó công ty do Lê Thị Thảo Nguyên làm giám đốc đã tạm dừng hoạt động và Nguyên không còn làm giám đốc công ty này nhưng vẫn điện thoại cho bị hại yêu cầu đóng tiền tiến độ để được hưởng chiết khấu.
Bị hại đã nhiều lần chuyển vào tài khoản công ty Lộc Sơn Hà miền Trung và tài khoản của cá nhân Lê Thị Thảo Nguyên.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định Nguyên đã đưa ra thông tin gian dối để chiếm đoạt gần 3,2 tỷ đồng của bị hại.
Tiếp tục với câu chuyện buông lỏng quản lý về đất đai.
Tại thôn Ngăm Lương, xã Lãng Ngâm, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Theo người dân tại đây, cán bộ thôn tại đây đã tự ý tổ chức bán đất tại khu Hồ Giáo là nơi chứa nước phục vụ tưới tiêu và sản xuất nông nghiệp cho toàn thôn.
Và việc làm này không chỉ ảnh hưởng đến quá trình sản xuất nông nghiệp mà còn gây bức xúc cho người dân.
Những tòa nhà ba tầng to, đẹp và kiên cố.
Sẽ không có điều gì đáng bàn nếu nó không được xây dựng trên đất Hồ giáo.
Là nơi chứa nước phục vụ tưới tiêu và sản xuất nông nghiệp cho toàn thôn.
Là một cái hồ sinh thái, bây giờ mất cái hồ này động mưa là ngập.
Mà thậm chí các ông bán còn hết cái rãnh tiêu nước của làng.
Mà bây giờ xóm đó người ta làm đơn để giả lại nhưng bán hết đất rồi, không cả tiêu được, động mưa là ngập.
Theo người dân, hiện tại ở khu vực đất Hồ Giáo có khoảng hơn 10 hộ gia đình được giao đất.
Trong đó có 9 hộ đã xây dựng nhà kiên cố.
Xung quanh móng nhà vẫn là đất trồng lúa.
Người dân vẫn đang canh tác, còn khoảng 3 hộ chưa xây dựng nhưng đã san lấp mặt bằng và chia lô.
Từ ngày lấp hồ, bà con nông dân sản xuất nông nghiệp, mùa khô thì thiếu nước, mùa mưa thì lại ngập lụt.
Do quá bức xúc trước hành vi vi phạm của các cán bộ thôn.
Nhiều người đã làm đơn tố cáo đến cơ quan có thẩm quyền của huyện Gia Bình và tỉnh Bắc Ninh.
Ngay như các ông trong cấp ủy là hầu như con cháu mua đấy.
Hầu như không công khai cho dân biết.
Bán cái này là không công khai, không được minh bạch.
Vâng, nhiều người dân rất bức xúc.
Ngày 16 tháng 1 năm 2022, Ủy ban nhân dân xã Lãng Ngâm đã có kết luận số 01 KLUBND về nội dung tố cáo của công dân.
Kết luận khẳng định việc giao đất cho các hộ dân trên trái với quy định của pháp luật về đất đai.
Vi phạm vào khoản 3 điều 37 Luật đất đai năm 2003 và điều 59 Luật đất đai năm 2013.
Tuy nhiên, bản kết luận cũng khẳng định việc làm trên là công khai, không tư lợi cá nhân, tham ô, tham nhũng.
Trên cơ sở thì cái việc bán đất 208, 209 là việc bán đất có thật.
Trên cơ sở đó thì các anh thu hồi cái anh bán cái bờ hồ ngăn giáo.
Thế còn sau này có một hai chỗ nữa thì nó ở ven đấy, tức là chưa đầy đủ.
Thì cứ nghĩ là thiếu tiền thì bán ven làng đi.
Thứ nhất là nó cũng không có được thông ra thông qua coi thế là nó được coi minh bạch.
Cái thứ hai nữa là về tài chính thì nói chung là nó cũng không có thế là có những cái mờ ám, không có thế là cụ thể.
Không được tài chính công khai trước dân.
Bán là có người này mét thôi.
Thế nhưng đến lãnh đạo khác lại bán thêm một ít nữa.
Lãnh đạo nữa lại bán thêm một ít nữa.
Vậy cho nên cái hiện trường bây giờ nó mới dài, cái diện tích dài nó như thế này.
Thì thực tế nó là như vậy.
Việc giao bán đất tại thôn Ngăm Lương xảy ra từ năm 2008 đến năm 2009.
Lúc đầu cán bộ thôn bán 879 m hai đất với số tiền 360 triệu đồng.
Đến năm 2015, tiếp tục bán đất với số tiền 750 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân xã Lãng Ngâm, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh đã biết việc giao bán đất của cán bộ thôn Ngăm Lương thời điểm hai nghìn.
Tuy nhiên, chưa kịp thời xử lý vi phạm theo quy định của pháp luật.
Vâng, tại sao liên tiếp những sai phạm trong quản lý đất đai tại xã Lãng Ngâm xảy ra từ năm 2008 đến năm 2009 rồi tiếp đến năm 2015 mà vẫn chưa được chấn chỉnh, xử lý nhắc nhở?
Trong bản tin tiếp theo, chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vấn đề này.
An ninh 24 giờ sẽ tiếp tục với nhịp sống 24 trên 7 với những nội dung đáng chú ý khác.
Bắt giữ được Vương Văn Danh, sinh năm 1986, ngụ tại quận 8, và đây là kẻ dùng súng, dao xông vào nhà một nữ nạn nhân để cướp vàng và tiền. Tối 26 tháng 6, người dân phát hiện nữ nạn nhân đang bò ra trước nhà ở ấp 5 xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh để kêu cứu.
Trên người có nhiều vết máu nên đưa đi cấp cứu.
Tiếp nhận thông tin vụ việc, công an huyện Bình Chánh đã vào cuộc điều tra truy xét.
Theo nạn nhân, chị đang ở nhà thì bị một đối tượng xông vào rút súng đe dọa, ép giao vàng tiền.
Bị chủ nhà chống trả, tên cướp đã dùng dao tấn công khiến nạn nhân bị thương rồi cướp tài sản bỏ trốn.
Trước vụ án cướp tài sản có tính chất manh động nguy hiểm, ban giám đốc công an tp Hcm đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự vào cuộc hỗ trợ công an huyện Bình Chánh.
Đến tối ngày 28 tháng 6, sau một ngày xảy ra vụ việc, công an đã bắt giữ được Vương Văn Danh tại một trung tâm cai nghiện bắt buộc ở Bình Dương.
Bước đầu Danh thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.
Kính thưa quý vị, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra nguyên nhân vụ mâu thuẫn giữa tài xế xe khách và hai thanh niên khiến cho một người bị trọng thương.
Tối 28 tháng 6, hai thanh niên đi xe máy trước một cơ sở kinh doanh vật liệu xây dựng trên quốc lộ 1, phường Tân Hưng Thuận, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh để tiếp cận một tài xế xe khách chạy tuyến thành phố Hồ Chí Minh đi Đắk Lắk.
Tại đây hai bên xảy ra cự cãi xô xát. Hai thanh niên sau đó dùng hung khí đâm vào bụng tài xế khiến người này trọng thương.
Chứng kiến vụ việc, nhân viên nhà xe và người dân đã khống chế hai đối tượng, bàn giao cho công an địa phương.
Nạn nhân sau đó được đưa đi bệnh viện cấp cứu. Công an quận 12 cũng đã lấy lời khai những người liên quan để điều tra làm rõ vụ việc.
Công an phường 10 quận 6 thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện đã tiếp nhận tin trình báo của người dân khi bị trộm đột nhập và lấy hàng loạt xe ba gác máy với tổng giá trị gia tăng là hàng trăm triệu đồng gửi tại bãi xe trên đường Võ Văn Kiệt, phường 10 quận 6 thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, sáng ngày 28 tháng 6, nhiều người đến bãi xe trên đường Võ Văn Kiệt để lấy xe ba gác đi làm thì phát hiện phương tiện của mình đã bị mất.
Phía bãi xe phản hồi, trong đêm 27 tháng 6, trộm đã đột nhập để lấy 7 xe ba gác máy với giá trị từ 20 đến 40 triệu đồng. Đây là phương tiện cần câu cơm để mưu sinh của các nạn nhân.
Theo hình ảnh từ camera an ninh, có 5 người đi trên hai xe máy, cầm theo cả hung khí đột nhập để trộm hàng loạt xe ba gác trên.
Các nạn nhân đều mong muốn có sự quan tâm của chủ bãi, bồi thường một số tiền để có thể sắm lại xe đi làm lại.
Công an phường 10 quận 6 khuyến cáo người dân bị mất tài sản nên lên trình báo để công an lập hồ sơ truy xét.
Công an huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước cho biết đang tạm giữ người và chiếc xe tải cùng lô hàng là thuốc bảo vệ thực vật không rõ nguồn gốc để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Vào khoảng 20 h ngày 28 tháng 6, tại khu vực đường DT 759 thuộc.
Địa bàn thôn 6 xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập, tổ công tác gồm lực lượng công an huyện phối hợp với công an xã Đa Kia.
Tổ chức tuần tra phát hiện bắt quả tang chiếc xe tải nhỏ biển kiểm soát 93C 13983 vận chuyển 60 can nhựa màu xanh loại 4,5 lít.
Nhà mát trên can nhựa có in nhiều chữ nước ngoài và dòng chữ Glyphosate 489 SL.
Người điều khiển chiếc xe tải là Bùi Thanh Quốc Trí, 29 tuổi, trú huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc lô hàng trên.
Qua làm việc bước đầu, Bùi Thanh Quốc Trí khai nhận, mặc dù biết loại thuốc bảo vệ thực vật nêu trên.
Đã bị cấm lưu thông trên thị trường Việt Nam, nhưng với mục đích mua về để bán kiếm lời.
Bùi Thanh Quốc Trí đã mua lô hàng trên của một người tên Tư thông qua mạng xã hội.
Với giá trên 50 triệu đồng. Đang trên đường vận chuyển về thì bị phát hiện bắt quả tang.
Công an huyện Bù Gia Mập đang tiếp tục điều tra để làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
9 tháng 6 năm 2022, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh tiến hành khởi tố vụ án.
Và tạm giữ đối tượng Cao Văn Nam, sinh năm 1983, ngụ tại khóm 1, phường An Thạnh.
Thành phố Hồng Ngự là đối tượng có hồ sơ mắc bệnh tâm thần về hành vi giết người.
Vào sáng ngày 27 tháng 6, tổ công tác ban quản lý chợ thành phố Hồng Ngự.
Làm nhiệm vụ giữ gìn trật tự tại chợ thực phẩm.
Trong lúc nhắc nhở một hộ kinh doanh không lấn chiếm lối thoát hiểm.
Đối tượng Cao Văn Nam đang đứng mua hàng.
Có những lời nói gây ảnh hưởng đến quá trình làm nhiệm vụ của tổ công tác.
Thế vậy anh Trần Thanh Phong, sinh năm 1987, ngụ phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Là nhân viên ban quản lý chợ nhắc nhở đối tượng Nam dẫn đến cự cãi.
Nam chụp lấy cây kéo tại tiệm tạp hóa của người dân đâm vào vùng ngực của anh Phong.
Do vết thương quá nặng nên anh Phong đã tử vong.
Ngay sau đó, ban quản lý chợ đã khống chế bắt giữ đối tượng, giao cho lực lượng công an xử lý.
Hiện vụ việc vẫn đang tiếp tục được cơ quan công an củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật. Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ việc dịch vụ làm nhanh căn cước công dân ở quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, chiều nay ngày 29 tháng 6, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đây chỉ là vụ việc liên quan đến một cá nhân chứ không phải là một đường dây như một số thông tin đăng tải.
Đã chỉ đạo ngay các đơn vị địa phương liên quan khẩn trương xác minh, làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định.
Trao đổi với truyền hình Công an Nhân dân, đại diện Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Vụ việc bị phát hiện xảy ra từ cuối tháng 4 đến đầu tháng 5 năm 2022.
Qua điều tra xác minh, hiện công an quận đã tạm đình chỉ công tác đối với Lê Ngọc Minh.
Để tiến hành kiểm điểm xử lý theo quy định của ngành.
Và qua điều tra làm rõ cho thấy vụ việc chỉ mang tính chất cá nhân chứ không phải một đường dây.
Qua xác minh thì đến hiện nay thì sai phạm là chỉ có một đồng chí Lê Công Minh này.
Chứ không phải một đường dây nào hết, không có liên quan đến cán bộ chiến sĩ nào khác.
Về quan điểm của công an quận Gò Vấp là tiến hành xử lý nghiêm, đúng người, đúng tội.
Có yêu cầu của người dân ở quận Gò Vấp thì là hiện nay là công an quận Gò Vấp là thực hiện.
Một điểm cấp lưu động và thêm 5 điểm vệ tinh ở các cụm công an của các phường.
Gồm có phường 3, phường 4, phường 8.
Phường 14 và phường 17 là để thực hiện các là nhu cầu của người dân đang là có yêu cầu thiết yếu.
Còn về phía phòng tham mưu công an tp hcm cho biết, ngay sau khi nắm thông tin vụ việc.
Đảng ủy ban giám đốc công an thành phố đã giao phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Lập đoàn kiểm tra việc thực hiện đề án 06, trong đó tập trung kiểm tra quy trình cấp trả thẻ căn cước công dân.
Vụ việc trên đã phát hiện và điều tra xử lý từ gần 2 tháng trước.
Và công tác kiểm tra các đơn vị được thực hiện liên tục, nghiêm túc.
Đảm bảo đúng quy trình.
Qua đó cho thấy sự chỉ đạo quyết liệt của ban giám đốc công an thành phố.
Đảm bảo việc thực hiện các thủ tục hành chính diễn ra đúng quy trình.
Cũng đã tham mưu cho ban giám đốc công an thành phố ban hành cái kế hoạch tổ chức 3 đoàn kiểm tra.
Ở các đơn vị thuộc công an thành phố liên quan đến giải quyết thủ tục hành chính.
Và cái đoàn công tác mà đang kiểm tra công tác cải cách hành chính của công an phố.
Thì tiến hành kiểm tra tại 10 đơn vị trực thuộc công an thành phố.
Và ban đốc cũng giao cho thủ trưởng các đơn vị phải tăng cường giáo dục chính trị tư tưởng.
Cho cán bộ chiến sĩ và kiểm tra về điều lệnh, về tư thế tác phong, lễ tiết.
Trong tiếp xúc với người dân, trong giải quyết thủ tục hành chính.
Và phát hiện kịp thời, xử lý nghiêm các trường hợp có biểu hiện tiêu cực như nhũng nhiễu.
Gây khó khăn, phiền hà cho người dân.
Thời gian qua, Công an tp Hcm nói riêng và công an cả nước nói chung.
Đã tích cực triển khai quyết liệt đề án 06 của chính phủ và cấp căn cước công dân cho người dân.
Trong đó có những đối tượng ưu tiên, đối tượng thuộc diện gia đình chính sách khó khăn.
Thương binh liệt sĩ được lực lượng công an tận tâm đến nhà làm căn cước công dân.
Sự việc đáng tiếc vừa xảy ra không thể phủ nhận hết công sức của tập thể lực lượng công an thành phố.
Và nhiều cán bộ chiến sĩ vẫn đang miệt mài hỗ trợ người dân.
Bên cạnh đó, người dân khi đến làm căn cước công dân tại cơ quan công an.
Tuyệt đối không đưa hồ sơ lệ phí cho người khác nộp hộ.
Mà không phải thân nhân hoặc các đối tượng cò mồi để làm căn cước công dân cấp tốc.
Tránh vì tâm lý nôn nóng mà trở thành nạn nhân cho một số đối tượng có hành vi trục lợi.
Ngày 29 tháng 6 tại hội trường Công an tỉnh Đồng Nai đã diễn ra hội nghị sơ kết công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và phòng chống tội phạm 6 tháng đầu năm năm 2024.
Tại hội nghị, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết số vụ phạm pháp hình sự được kéo giảm.
Toàn tỉnh giảm 64 vụ.
Tương đương hơn 10% so với cùng kỳ năm 2021 và giảm 180 vụ.
Tương đương gần 25% so với cùng kỳ năm 2019, thời điểm chưa xảy ra dịch Covid-19.
Đã điều tra khám phá 650 vụ vi phạm pháp luật về trật tự xã hội, bắt xử lý hơn 1.900 đối tượng.
Trong đó án hình sự điều tra làm rõ 453 trên 544 vụ.
Án rất nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng, điều tra làm rõ 71 trên 77 vụ, đạt tỷ lệ 92,9%.
Đấu tranh triệt phá 11 băng ổ nhóm tội phạm.
Từ đơn giản đến nguy hiểm, bắt xử lý 59 đối tượng, xác minh truy bắt vận động đầu thú 112 đối tượng truy nã.
Bắt cho địa phương khác 60 đối tượng truy nã. Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy.
Phát hiện bắt xử lý 298 vụ, bắt 671 đối tượng mua bán, tàn trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 3,5 kg ma túy tổng hợp, 2.115 viên thuốc lắc, hai súng tự chế, 8 viên đạn.
Cùng nhiều tài sản phương tiện liên quan.
Công tác đảm bảo trực tự an toàn giao thông tiếp tục đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tai nạn giao thông được kiềm chế, kéo giảm trên cả ba tiêu chí, giảm 5,13% số vụ.
Số người chết và 4% số người bị thương so với năm 2021, không để xảy ra tai nạn giao thông đường thủy.
Đã phát hiện xử lý hơn 34 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông với số tiền gần 38,5 tỷ đồng.
Kịp thời phát hiện ngăn chặn xử lý 6 vụ, xử lý 37 đối tượng có dấu hiệu tụ tập đua xe trái phép, gây.
Kết quả đã đạt được trong 6 tháng đầu năm, trong buổi lễ, lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã trao tặng bằng khen cho các tập thể cá nhân.
Đạt thành tích xuất sắc trong phong trào đảm bảo an ninh trật tự.
Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh phục hồi nhanh, đồng bộ và gần chạm mức tăng trưởng so với lúc trước dịch bệnh.
Và đó là đánh giá của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố tại hội nghị sơ kết kinh tế xã hội.
Tháng đầu năm năm 2022 của thành phố diễn ra vào sáng nay ngày 29 tháng 6. Theo báo cáo của Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh, tình hình kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm 2022 đã đạt một số kết quả tăng trưởng khả quan như tổng sản phẩm trên địa bàn ước đạt 728.706 tỷ đồng, tăng 3,82% so với cùng kỳ năm 2021. Trong đó, khu vực thương mại dịch vụ có mức tăng trưởng cao nhất là 4,83%, chỉ số sản xuất công nghiệp tăng 3,1%, bốn ngành công nghiệp trọng yếu ước tăng 7,1%. Đáng chú ý là tổng doanh thu du lịch ước đạt 49.681 tỷ đồng, tăng